Tại Hà Nội, Hải quân Nhân dân Việt Nam đã tổ chức hội nghị trực tuyến Tư lệnh Hải quân các nước ASEAN lần thứ 14 với chủ đề Hợp tác Hải quân vì một ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng.
Chuẩn Đô đốc Trần Thanh Nghiêm, Tư lệnh Hải quân Nhân dân Việt Nam chủ trì hội nghị, cùng dự có các tùy viên quốc phòng của 9 nước ASEAN tại các điểm cầu.
Đây là lần thứ hai Hải quân Nhân dân Việt Nam đảm nhiệm vai trò nước chủ nhà Hải quân các nước ASEAN lần thứ 14 và là lần đầu tiên trong 20 năm qua.
Việc tổ chức hội nghị thể hiện mạnh mẽ cam kết của Hải quân Nhân dân Việt Nam trong các cơ chế an ninh hàng hải cũng như vai trò nỗ lực vượt khó.
Chủ động thích ứng của Hải quân Nhân dân Việt Nam trong bối cảnh tình hình COVID-19 vẫn còn diễn biến phức tạp, đồng thời nâng cao hiểu biết, tin cậy lẫn nhau, thúc đẩy sự gắn kết và khả năng thích ứng của hải quân các nước ASEAN. Trân trọng giới thiệu Đô đốc Chatchai Srivorakan, Tư lệnh Hải quân.
Tại hội nghị, tư lệnh Hải quân các nước ASEAN chia sẻ quan điểm, sáng kiến, chương trình hợp tác, kết nối, trao đổi kiến thức, kinh nghiệm huấn luyện, đào tạo trong lĩnh vực chuyên môn khác nhau mà hải quân các nước ASEAN cùng quan tâm.
Hội nghị diễn ra lần này là minh chứng rõ nét về quyết tâm của hải quân các nước ASEAN cùng nhau sát cánh vượt qua thử thách và cam kết tiếp tục đóng góp duy trì một vùng biển hòa bình, ổn định và phát triển thịnh vượng trong khu vực, Các nước ASEAN lần thứ 14 trực tuyến. Forum on Naval Cooperation Security. đặc biệt góp phần vào thành công chung của Việt Nam đảm nhiệm Chủ tịch ASEAN. It has been proven.